Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo chính phủ 3 phương án bố trí vốn đầu tư, cải tạo, nâng cấp hạ tầng sân bay Nội Bài Hà Nội và Tân Sơn Nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, ba phương án là sẽ sử dụng vốn đầu tư công, sử dụng nguồn vốn của Tổng Công ty Hàng không Việt Nam hoặc sử dụng chênh lệch nguồn thu chi từ khai thác tài sản khu bay do Tổng Công ty Hàng không Việt Nam đang tạm quản lý.
Tổng số vốn cần để đầu tư, cải tạo, nâng cấp hạ tầng hai sân bay là 4.152 tỷ đồng.